Thưa quý vị, trong thời gian qua, hàng loạt ngân hàng đã ồ ạt phát mãi các tài sản thế chấp.
Tài sản đảm bảo của các khoản nợ xấu là bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh để thu hồi nợ.
Vâng, mới đây nhất, BIDV thông báo tổ chức bán đấu giá hàng loạt khoản nợ của các công ty đơn vị xăng dầu.
Bất động sản, thép, khai khoáng lên đến hàng trăm, hàng ngàn tỷ đồng.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng việc xử lý nợ xấu bất động sản không hề dễ dàng.
Trong bối cảnh giá nhà đất tăng cao, nhưng thanh khoản thị trường lại không thật sự khởi sắc.
Trong các khoản nợ mà ngân hàng BIDV vừa rao bán, có khoản nợ của công ty cổ phần Vertical Synergy Việt Nam VSV.
BIDV đưa ra giá khởi điểm bằng tổng dư nợ khoản nợ này tính đến ngày 21 tháng 6 là 471 tỷ đồng.
Cụ thể, khoản nợ của công ty này được đảm bảo bằng loạt quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm tầng 1 căn hộ 63 Pasteur, phường Bến Nghé, quận 1.
Hai khu đất tại phường An Phú Đông, quận 12, khu đất tại số 102 Trần Quốc Toản, phường 7, quận 3.
BIDV cũng đang tìm kiếm tổ chức bán đấu giá khoản nợ trị giá gần 4.838 tỷ đồng.
Đây là khoản nợ trị giá lớn nhất mà BIDV rao bán trong nửa đầu năm 2024.
Theo thông báo, BIDV chỉ mô tả khoản nợ này là của một khách hàng tại nhà băng.
Tài sản đảm bảo cho khoản nợ này là các quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất hình thành trong tương lai.
Thuộc một dự án tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết quý 1 năm 2022, BIDV có 13.730 tỷ đồng nợ xấu nội bảng.
Trong đó, nợ có khả năng mất vốn là hơn 8.684 tỷ đồng.
Ngoài ra, nợ cần chú ý của ngân hàng này lên tới 19.